Năm 2018, lượng du khách trong và ngoài nước đến với huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp đạt hơn 38.000 lượt.
Tổng doanh thu đạt trên 12 tỷ đồng, tăng 55% so với cùng kỳ năm 2017.
Trên đà phát triển này, năm nay ngành du lịch Lai Vung lại tiếp tục thu hút khách du lịch.
Với gần 60.000 lượt khách tham quan, trong đó du lịch miệt vườn là chủ yếu.
Tuy sản lượng quýt hồng năm nay có giảm so với năm trước khoảng 30.
Nhưng về lượng khách tham quan và doanh thu du lịch tại các vườn quýt hồng lại tăng gần gấp đôi so với năm 2007.
Ước đạt khoảng 4 tỷ đồng, chiếm khoảng 30% so với tổng doanh thu sản lượng quýt hồng của huyện.

Thì so với mọi năm thì mình có làm thêm mấy cái dịch vụ mới cho bà con quý khách. Cái thứ nhất á, là mình thêm được cái là cho khách mượn.
nhưng về lượng khách tham quan và doanh thu du lịch tại các vườn quyết hồng của huyện
Bà con có cái nhu cầu trải nghiệm bơi xuồng ở dưới đồng bằng sông Cửu Long mình.
Lai Vung vốn được xem là thủ phủ quýt hồng, ngoài cung cấp khoảng 30.000 đến 40.000 tấn quýt hồng cho thị trường Tết mỗi năm.
Với lợi thế màu sắc vàng ươm, căng mọng, vườn tược thoáng mát, sông nước hữu tình.
Theo đó đã làm ngất ngây nhiều du khách mỗi khi đến tham quan trải nghiệm.
Ngay khi dừng xe lại bước vào cổng thì đã được bà con niềm nở chào đón.
Cái chào đón đó nó không quá vồn vã để cho chúng ta cảm thấy bối rối.
Mà nó lại hết sức là gần gũi, giống như những người thân trong gia đình lâu lâu đi về rồi họ chào đón.
Và nó gợi cho tôi cái cảm giác về đây nó gần gũi, nó ấm áp.
Đặc biệt hơn nữa là tôi là một cái người rất là thích chụp ảnh.
Cho nên là khi bước vào cái vườn quýt hồng này thì tôi quay ở góc nào tôi cũng thấy đó là những cái khung ảnh rất là đẹp.
Và tôi đã chụp được rất là nhiều ảnh đến vườn quýt, nói thật là hết sức vui.
Dù Tết Nguyên đán đã khép lại.
Tuy nhiên, hiện nay một số cơ sở làm du lịch vườn quýt hồng Lai Vung vẫn còn phục vụ khách tham quan cho đến hết rằm tháng Giêng.
Bên cạnh đó cũng có nhiều nhà vườn đang chăm sóc quýt sau Tết.
Cũng như xử lý trái chín trái vụ nhằm phục vụ dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.